Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã chủ trì cuộc họp với Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Về kế hoạch tổ chức hội nghị tổng kết và tuyên dương điển hình tiên tiến trong phong trào thi đua.
Cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2011-2020 và kế hoạch tổ chức Đại hội thi đua yêu nước toàn quốc lần thứ 10.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng đánh giá Đại hội thi đua yêu nước toàn quốc lần thứ 10 là đại hội rất cần thiết để tạo nên khí thế quần chúng.
Thủ tướng yêu cầu cần phải tổ chức cách làm tốt nhất để phát động phong trào và nhân rộng mô hình mới trong thực hiện.
Thủ tướng thống nhất chủ trương và chọn phương án đoàn kết, sáng tạo, bứt phá.
Về thời gian cụ thể, Thủ tướng sẽ báo cáo với Thường trực Ban Bí thư để thống nhất thời điểm nào phù hợp.
Kế hoạch tổ chức thì trên cơ sở tiếp thu ý kiến của các thành viên sẽ tổng hợp lại trình Thủ tướng phê duyệt.
Về hội nghị tổng kết và tuyên dương điển hình tiên tiến trong phong trào thi đua cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới.
Thủ tướng nhận thấy đã có thống nhất cao để tổng kết phong trào quan trọng này.
Cái tinh thần là như các ông chí đã trình bày, có khen thưởng khu vực, có khen thưởng chuyên đề.
Có tôn vinh những cá nhân tập thể trong hội nghị tổng kết.
Có thể tổ chức một số đoàn, có thể đoàn xuống Nam Định.
Đoàn xuống Thái Bình, đoàn đi Hà Nam, đoàn có thể đi Ninh Bình cũng gần khu vực đó.
Và phân bổ cái kế hoạch rất chi tiết cụ thể này giao cho Thường trực Hội đồng thi đua thưởng Trung ương.
Đặc biệt là trưởng ban, đồng chí trưởng ban thi đua trung ương.
Để lập cái phương án cụ thể.
Vấn đề thời gian, vấn đề địa điểm, vấn đề tổ chức phục vụ rất quan trọng.
Mình cũng làm gọn gàng nhưng mà có khí thế quần chúng để mà phát động cả nước.
Coi như là những hoạt động cụ thể để phục vụ cho cái hoạt động tiếp theo của.
Đảng, Nhà nước chúng ta đối với việc xây dựng nông thôn mới.
Dự kiến hội nghị tổng kết và tuyên dương điển hình tiên tiến trong phong trào thi đua.
Cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới sẽ được tổ chức vào tháng 10 tại Nam Định.
Về nhiệm vụ những tháng cuối năm đối với công tác thi đua khen thưởng.
Thủ tướng đề nghị Ban thi đua tập trung sơ kết 5 năm chỉ thị số 34.
Ngày 7 tháng 4 năm 2014 của Bộ Chính trị về tiếp tục đổi mới công tác thi đua khen thưởng.
Đề xuất giải pháp phong trào đổi mới thi đua và công tác thi đua khen thưởng.
Sớm xây dựng dự thảo luật sửa đổi bổ sung luật thi đua khen thưởng trình Chính phủ cho ý kiến trước khi trình lên Quốc hội trong năm 2020.